Mặc dù chỉ mới 16-17 tuổi, nhưng hai đối tượng là Nguyễn Đặng Hoài Bảo, chú huyện Di Linh và Phạm Thành Nguyện, chú huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Vì thiếu tiền tiêu xài đã thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản và bị công an thành phố Bảo Lộc bắt tạm giam.
Từ tin báo vào ngày 9 tháng 3, chị Trần Thị Bích Thủy, chú thành phố Bảo Lộc đang điều khiển xe máy.
Thì bị hai thanh niên đi xe máy từ phía sau đến áp sát giật túi xách.
Công an thành phố Bảo Lộc đã điều tra và bắt được hai đối tượng trên.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận trong năm 2016 đã thực hiện trót lọt 6 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.